Viện Nghiên cứu và Phát triển ngành nghề nông thôn Việt Nam đã phối hợp khởi động dự án xúc tiến cung và cầu.
Cho các sản phẩm chế biến nông sản đạt chứng nhận sinh thái công bằng tại Việt Nam.
Giai đoạn 3 năm tới, dự án này sẽ thúc đẩy tiêu dùng bền vững, các sản phẩm chế biến nông nghiệp sinh thái công bằng ở Việt Nam.
Từ đó phát triển kinh tế xanh, hướng tới một nền kinh tế carbon thấp, hiệu quả tài nguyên và kinh tế tuần hoàn tại Việt Nam.
Dự án hướng đến một số kết quả chính như 1.000 doanh nghiệp được đào tạo qua ứng dụng di động.
Doanh nghiệp được đánh giá nhanh về việc sử dụng hiệu quả nguồn tài nguyên và sản xuất sạch hơn.